Để ứng phó và phòng chống cơn bão số 5, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh Quảng Ninh vừa ban hành văn bản tạm ngừng cấp phép tàu đi biển từ 15 giờ ngày 19 tháng 10.
Thông tin từ Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Quảng Ninh cho biết, do ảnh hưởng của bão số 5, từ chiều ngày hôm nay 19 tháng 10, vùng biển tỉnh Quảng Ninh có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Vùng biển ven bờ gió cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Để đảm bảo an toàn cho tàu thuyền, người dân đang hoạt động trên vùng biển Quảng Ninh, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh đề nghị Sở Giao thông Vận tải, Cảng vụ Hàng hải Quảng Ninh, Cảng vụ Đường thủy nội địa, Ủy ban nhân dân các địa phương ven biển xem xét tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện thủy ra khơi.
Có thể xem xét cho phép các tàu được chạy về nơi tránh trú và kết thúc công việc này trước 18 giờ ngày 19 tháng 10.
Tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện du lịch biển lưu trú qua đêm tại các địa điểm du lịch trên biển.
Từ đêm ngày 19 tháng 10 đến sáng ngày 21 tháng 10, ở vùng ven biển khu vực Đồng bằng và khu vực Đông Bắc của Bắc Bộ có khả năng xảy ra mưa vừa, có nơi mưa to.